Lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hà Nội đang làm việc với Trung tâm Nuôi dưỡng người già và trẻ tàn tật Hà Nội.
Để làm rõ việc nhiều cán bộ nhân viên tuôn bán hàng từ thiện.
Theo đoàn kiểm tra của Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội, có 12 người có liên quan nhưng mức độ khác nhau.
Hiện trung tâm đang làm báo cáo cụ thể về vụ việc, nêu rõ danh tính, mức độ vi phạm, hình thức xử lý kỷ luật.
Đối với các cá nhân tập thể liên quan, thời hạn báo cáo là đầu tuần tới.
Dự kiến sẽ buộc thôi việc một số nhân viên vi phạm kéo dài.
Trước đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã giao chánh thanh tra thành phố chủ trì.
Phối hợp Giám đốc Sở Nội vụ, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành lập đoàn kiểm tra làm rõ thông tin báo nêu, xử lý nghiêm dứt điểm các hành vi vi phạm nếu có.
Theo đúng quy định pháp luật, báo cáo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 5 tháng 10.